Lễ tổng kết dự án tủ sách Thăng Long ngàn năm văn hiến giai đoạn 2 đã diễn ra sau 7 năm thực hiện với nhiều khó khăn.
Sau 7 năm thực hiện, tủ sách đã sưu tầm được tới 9.000 trang tư liệu về Thăng Long Hà Nội từ các kho lưu trữ của Anh, Pháp, Hà Lan và hàng nghìn trang tư liệu từ các nguồn trong nước.
Đồng thời, tủ sách đã xây dựng hồ sơ tư liệu văn hiến Thăng Long trên địa bàn 30 quận, huyện.
Trên cơ sở hệ thống tư liệu đồ sộ này, tủ sách đã xuất bản thêm 40 bộ sách với 74 tập thuộc tất cả các lĩnh vực.
Tại buổi lễ tổng kết, nhiều tổ chức, cá nhân đã được nhận bằng khen vì những đóng góp tích cực cho dự án.
Việc xây dựng tủ sách sẽ giúp bạn đọc hiểu về Hà Nội đầy đủ, khái quát sâu sắc hơn, từ đó kế thừa, phát huy truyền thống để phát triển thủ đô ngày càng hiện đại, văn minh, thanh lịch.